các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại sao một số người lại gặp hiện tượng khó thở rất lâu sau lần nhiễm trùng đầu tiên. Những phát hiện này từ một nghiên cứu thí điểm với 36 bệnh nhân cho thấy có khả năng COVID-19 có thể gây ra tổn thương vi thể cho phổi mà không được phát hiện bằng các xét nghiệm thông thường.
Khó thở là một triệu chứng ở phần lớn bệnh nhân gặp chứng COVID-19 kéo dài. Tuy nhiên, hiện vẫn chưa rõ liệu tình trạng này có liên quan đến các yếu tố khác như thay đổi kiểu thở, mệt mỏi hay nguyên nhân nào cơ bản hơn hay không.
Nghiên cứu mới nhất tuyển 400 người tham gia đã sử dụng kỹ thuật.
Chụp ảnh MRI chuyên biệt, trong đó bệnh nhân hít khí xenon khi nằm trong máy quét, khi có thể được theo dõi khi nó di chuyển từ phổi vào máu, cho biết phổi đang hoạt động như thế nào. Điều này trái ngược với chụp CT chỉ cho thấy cấu trúc của phổi.
Thí điểm đã so sánh ba nhóm.
Nhóm thứ nhất, bệnh nhân được chẩn đoán mắc chứng COVID kéo dài, có chụp CT bình thường.
Nhóm thứ hai, những người đã nhập viện khi bị COVID-19 hơn 3 tháng trước đó và không trải qua chứng COVID-19.
Nhóm thứ ba, nhóm đối chứng khỏe mạnh.
Kết quả của nghiên cứu ban đầu cho thấy có sự truyền khí bị suy giảm đáng kể từ phổi đến máu ở những bệnh nhân bị chứng COVID kéo dài, ngay cả khi các xét nghiệm khác bình thường.
Những bất thường tương tự cũng được phát hiện ở những bệnh nhân COVID-19 đã nhập viện vì trở bệnh nặng hơn.
Giáo sư Fergus Gleason, bác sĩ X quang tại Bệnh viện Đại học Oxford nước Anh, điều tra viên chính của nghiên cứu cho biết.
Những bệnh nhân này chưa bao giờ nhập viện và không bị bệnh.
Nặng cấp tính khi họ bị nhiễm trùng COVID-19.
Tiến sĩ Emily Fraser, chuyên gia tư vấn tại các bệnh viện Đại học Oxford nước Anh và là đồng tác giả của nghiên cứu trên nói rằng.
Những phát hiện trên là bằng chứng đầu tiên cho thấy tình trạng sức khỏe của phổi có thể bị suy giảm do COVID-19.
Theo tiến sĩ Fraser, đây là nghiên cứu đầu tiên chứng minh những bất thường về phổi ở những người bị COVID-19 kéo dài gặp tình trạng khó thở.
Nó cho thấy virus đang gây ra một số loại bất thường dai dẳng.
Trong cấu trúc vi mô của phổi hoặc trong hệ mạch phổi.
Cũng theo tiến sĩ này, những phát hiện trên không làm suy yếu mức độ liên quan của các chương trình phục hồi chức năng.
Chẳng hạn như luyện thở lại cho những người bị dối loạn nhịp thở.
Các chiến lược phục hồi chức năng thực sự hữu ích. Và mọi người không nên nghĩ rằng tôi đã bị tổn thương phổi và vì vậy chẳng ích gì cả.
Tiến sĩ Fraser khẳng định cần phải thêm những nghiên cứu làm rõ ý nghĩa lâm sàng của phát hiện trên.
Bao gồm cả cách các bất thường liên quan đến chứng khó thở.
Trong khi đó, tiến sĩ Louis Siegfried, một chuyên gia sức khỏe cộng đồng tại Đại học Oxford.
Người không tham gia vào nghiên cứu cho biết, phát hiện trên nhấn mạnh sự cần thiết của việc chẩn đoán toàn diện.
Những người có các triệu chứng COVID-19 liên tục.
Tiến sĩ Siegfried nhận xét những phát hiện ban đầu này thực sự thú vị và phù hợp với các dữ liệu mới nổi khác.
Về sự thiếu hụt máu phổi sau nhiễm trùng SARS-CoV-2 ở người lớn cũng như thanh thiếu niên.
Claire Steves, một giảng viên cao cấp về lâm sàng tại King's College London.
Nước Anh không tham gia nghiên cứu trên, nhận định rằng phát hiện trên sẽ thu hút sự quan tâm đáng kể.
Đối với những ai sống chung với chứng khó thở lâu dài sau COVID.
Bà cho rằng phát hiện trên cho thấy hiệu quả của phổi trong việc thực hiện những gì nó phải làm.
Trao đổi carbon dioxide và oxy có thể bị tổn hại, ngay cả khi cấu trúc của phổi vẫn bình thường.
Tuy nhiên, bà Steve cho rằng vẫn thực sự cần phải chờ nghiên cứu hoàn thành.
Để biết liệu những phát hiện ban đầu này có mạnh mẽ hay không.
Và nếu có, chúng giải thích được bao nhiêu và các phân nhánh là gì về các phương pháp điều trị tiềm năng.